Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về tổ chức các hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chào mừng Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Theo đó, Hà Nội sẽ tổ chức bắn pháo hoa dịp Tết Nguyên đán 2018 tại các địa điểm trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, thực hiện tuyên truyền trực quan, trang trí cổ động trên địa bàn toàn thành phố, kết hợp trang trí chiếu sáng, đặc biệt là các trục đường chính, khu đông dân cư, đầu mối giao thông ra vào thành phố, công viên, vườn hoa và công trình kiến trúc lớn, khu vực Hồ Hoàn Kiếm, quảng trường Ba Đình, khu vực các quận, huyện, thị xã, trụ sở cơ quan Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Để chào mừng Tết Nguyên đán, Hà Nội sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại các địa điểm trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra còn có các chương trình.
Biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao tại một số sân khấu lớn vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ, quảng trường Cách mạng tháng 8, trước cửa sân vận động Mỹ Đình, thị xã Sơn Tây vào 22 giờ đêm giao thừa ngày 15 tháng 2 và mừng năm mới tại các điểm bắn pháo hoa.